Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Phan Xuân Thủy.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an về công tác lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và quy định số 08 QĐ-ITVK ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Tham dự buổi kiểm tra có Trung tướng Phạm Quốc Cương, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Cảnh sát cơ động, các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thời gian qua, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng và quy định số 08 QĐI TVK.
Quy định số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Đã được Đảng ủy.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và các cấp ủy trực thuộc tổ chức quán triệt.
Triển khai thực hiện một cách nghiêm túc, hiệu quả.
Kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 QĐ-ITVK.
Đã góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thể hiện rõ tinh thần gương mẫu đi đầu.
Theo đánh giá của cơ quan chuyên môn và lãnh đạo các cấp.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động là một trong những đơn vị hoàn thành sớm nhất.
Việc xây dựng, hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, quyền hạn và kiện toàn ổn định.
Về mô hình, tổ chức bộ máy, đảm bảo tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu kết luận buổi kiểm tra, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Phan Xuân Thủy.
Đánh giá cao Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã quán triệt sâu sắc các nghị quyết.
Quy định của Trung ương để thực hiện hiệu quả, có dấu ấn, phù hợp với chức năng nhiệm vụ.
Cũng như mạnh dạn chỉ ra được những tồn tại, hạn chế, phương hướng khắc phục.
Đại diện đoàn kiểm tra của Ban Bí thư đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tiếp tục tổ chức tốt công tác quản lý cán bộ, đảng viên, làm tốt công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng, nâng cao bản lĩnh cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt vai trò nêu gương theo hướng cán bộ có chức vụ càng cao.
Càng phải nêu gương cho cán bộ chiến sĩ, tăng cường kiểm tra, giám sát, làm tốt công tác khen thưởng.
Kỷ luật để động viên cán bộ, đảng viên yêu ngành, mến nghề tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hiện nay thì người dân đã có thể ngồi ngay tại nhà thực hiện thủ tục đăng ký thường trú.
Đăng ký tạm trú bằng hình thức trực tuyến online mà không cần đến trụ sở cơ quan công an.
Điều này đã giúp cho người dân tiết kiệm được thời gian chờ đợi, đi lại.
Và giảm tải được nhiều thủ tục hành chính giấy tờ không cần thiết.
Và trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhiều địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì việc giải quyết thủ tục đăng ký cư trú trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Đã tạo thuận lợi rất lớn cho người dân được hưởng lợi từ những quy định mới của luật cư trú năm 2021.
Tại nơi tiếp nhận đăng ký cư trú, công an phường Mễ Trì.
Do thành phố Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị.
16 của Thủ tướng Chính phủ.
Vì vậy, trụ sở không tổ chức đón tiếp công dân đến làm việc trực tiếp.
Thay vào đó, các hồ sơ thủ tục hành chính liên quan đến cư trú hàng ngày.
Sẽ đều được cán bộ tiếp nhận, giải quyết thông qua hình thức trực tuyến.
Hàng ngày vào đầu giờ sáng và cuối buổi chiều.
Chúng tôi kiểm tra trên hệ thống máy xem có các trường hợp đăng ký qua cổng dịch vụ công.
Về thường trú cũng như tạm trú.
Và kiểm tra các cái tài liệu mà công dân.
Đăng ký qua đó xem có những cái vướng mắc còn thiếu sót gì không.
Trong việc kê khai cũng như các thủ tục mà người dân gửi qua cổng dịch vụ công.
Đối với các trường hợp mà đủ thủ tục thì chúng tôi tiếp nhận.
Và chúng tôi đề xuất để kiểm tra xác minh và giải quyết.
Còn đối với các cái trường hợp mà có những cái vướng mắc.
Thì chúng tôi là trả lời và hướng dẫn cho công dân qua cổng dịch vụ công.
Để công dân có thể bổ sung các tài liệu để khai báo lại qua cổng dịch vụ công.
Tính đến nay, Công an phường Mễ Trì đã tiếp nhận 9 hồ sơ đăng ký thường trú.
Và 64 hồ sơ đăng ký tạm trú của công dân.
Hiện tất cả những hồ sơ này đang trong quá trình xử lý.
Trước đó, để công dân có thể hiểu, tiếp cận với những điểm mới của luật cư trú.
Dễ dàng thực hiện các thao tác đăng ký cư trú qua hình thức trực tuyến.
Lực lượng công an phường cũng đã triển khai nhiều kế hoạch.
Chú trọng công tác tuyên truyền vận động.
Trong cái quá trình mà thực hiện thì bản thân là cảnh sát khu vực.
Thì chúng tôi chỉ đạo là cũng đã họp nhóm nhỏ.
Vừa đảm bảo yêu cầu cách ly về công tác phòng chống dịch.
Để làm sao các tổ dân phố cũng từ các đồng chí bí thư chi bộ.
Các đồng chí tổ trưởng cũng nắm được tinh thần của luật cư trú.
Cũng như các cái cách thức mà đăng ký trực tiếp.
Hoặc là qua hình thức online để thông báo đến toàn bộ là cán bộ và nhân dân.
Trong từng tổ dân phố để cán bộ nhân dân có thể nắm được.
Và cũng có thể triển khai thực hiện được cái việc đăng ký thường trú tạm trú.
Một cách hiệu quả nhất.
Từ ngày 1 tháng 7, khi luật cư trú 2020 chính thức có hiệu lực.
Bên cạnh việc nộp hồ sơ trực tiếp tại công an xã, phường, thị trấn.
Thì việc nộp hồ sơ thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Đã tạo thuận lợi rất lớn cho công dân.
Qua hướng dẫn của lực lượng cảnh sát khu vực, bà Lam chỉ cần ngồi tại nhà.
Thao tác trực tuyến cũng đã hoàn thành xong các thủ tục.
Tách khẩu thành công cho hộ gia đình mình.
Lúc đầu thì cũng thấy hơi khó.
Nhưng mà đến nay thì tôi thấy dễ là ngồi tại nhà tiện lợi cho gia đình.
Và tiết kiệm được thời gian đi lại.
Hiện công dân có thể thực hiện việc truy cập qua các cổng cung cấp.
Dịch vụ công trực tuyến tại cổng dịch vụ công qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc qua cổng dịch vụ công Bộ Công an, cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Để tiến hành làm các thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký thường trú, tạm trú.
Điều này vừa đảm bảo quyền lợi của người dân khi cần phải giải quyết.
Các thủ tục hành chính cần thiết, vừa đảm bảo yêu cầu công tác phòng chống dịch hiệu quả. Thưa quý vị, làn sóng thứ tư của dịch Covid-19 đang khiến cho các tỉnh thành phố trên cả nước hiện phải căng mình.
Các tỉnh phía Nam. Đối diện với rất nhiều khó khăn và vất vả.
Thế nhưng với sự đồng lòng, tinh thần trách nhiệm, các y bác sĩ công an nhân dân.
Đã và đang nỗ lực để cùng với chính quyền và người dân quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Tạm gác lại việc gia đình và gửi hai con cho ông bà ngoại chăm sóc.
Chị Đặng Thị Thu Hiền, điều dưỡng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện 30 tháng 4.
Đến nhận nhiệm vụ tại bệnh viện điều trị COVID-19.
Hơn một tháng nay, chị cùng với đồng đội chia ca 24 trên 24 giờ.
Để điều trị và chăm sóc cho bệnh nhân covid mười chín.
Vậy mà giữa lúc trận chiến với dịch vẫn còn căng thẳng.
Điều dưỡng Hiền hay tin cả bố mẹ và hai con đều dương tính.
Khi mà mình đã xác định mình đã làm cái nghề này rồi mà mình sợ nữa.
Thì ai là cái người để mà nương tựa vô nhân viên y tế như.
Chúng em đây, bao nhiêu người người ta cũng gọi là cống hiến, người ta cũng làm ngoài đó thôi.
Và em chưa bao giờ em nghĩ là em đã hối hận khi em đi ở đây hết.
Lời tâm sự của điều dưỡng Hiền cũng là suy nghĩ của rất nhiều y bác sĩ tuyến đầu.
Kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát, đã có hơn 400 y bác sĩ công an nhân dân.
Xung phong lên đường vào tâm dịch.
Dù biết sẽ phải đối mặt.

Nguy hiểm, chưa từng trải qua, nhưng không một ai chùn bước.
Trong số đó có những người cha, người mẹ phải gửi lại con thơ, tạm xa người thân.
Để kề vai sát cánh cùng đồng đội góp sức vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Rất nhiều các đoàn, các cán bộ chiến sĩ đã lên đường để tham gia phòng dịch.
Chúng tôi cũng kế tiếp cái tinh thần đó, cũng sẵn sàng đi bất kỳ nơi đâu làm bất kỳ việc gì.
Và phát huy tất cả những cái kiến thức chuyên môn và những cái kinh nghiệm của mình để sẵn sàng phục vụ người bệnh.
Người xung phong vào tâm dịch phải đối mặt với nhiều nguy hiểm, rủi ro.
Nhưng các y bác sĩ trực chiến tại bệnh viện cũng không kém phần vất vả.
Nhiều ngày qua, gần 200 y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 đã làm việc bất kể sáng tối.
Tất cả các ngày trong tuần để nhanh chóng hoàn thành tiến độ tiêm vaccine covid.
19 cho cán bộ chiến sĩ và người dân.
Mỗi người một vị trí nhưng đều cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Bệnh viện 198 cũng là một trong những bệnh viện mà được giao cái nhiệm vụ tiêm vaccine.
Với số lượng lớn nhất trong hệ thống y tế Công an Nhân dân.
Chúng tôi đã triển khai các điểm tiêm ở tại bệnh viện cũng như ở các cơ sở.
Ví dụ như ở Học viện Cảnh sát Nhân dân để đảm bảo tiêm làm sao phủ nhanh nhất.
Cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân là lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Cuộc chiến chống Covid-19 chắc chắn chưa thể kết thúc ngày một ngày hai.
Nhiệm vụ trách nhiệm của mỗi y bác sĩ công an nhân dân cũng vì thế mà nặng nề hơn.
Nhưng càng khó khăn, trọng trách của người chiến sĩ công an nhân dân hết lòng.
Hết sức phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân lại càng được phát huy.
Lúc này, thời điểm đang cam go.
Đang lo lắng thì trách nhiệm, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ nó thể hiện một cách nó đầy đủ nhất.
Thì tôi đề nghị là phải hết sức là chủ động, chúng ta tiếp tục thể hiện là cái lực lượng ở tuyến đầu.
Hơn 500 ngày qua, đại dịch Covid-19 đã gây ra nhiều khó khăn thách thức chưa từng có.
Nhưng không làm giảm tinh thần vì cộng đồng của lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Mỗi y bác sĩ, cán bộ y tế công an nhân dân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tận tâm chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân. Bởi họ biết. Những.
Hy sinh cố gắng ngày hôm nay sẽ góp phần sớm đẩy lùi dịch bệnh, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.